Nhằm chia sẻ tri thức quốc tế, tham vấn và lắng nghe ý kiến thảo luận từ các lãnh đạo địa phương.
Về quy trình và công cụ xây dựng chiến lược phát triển địa phương.
Hội thảo chiến lược phát triển địa phương định hướng cho quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tới năm 2030, tầm nhìn tới năm 2045 vừa được tổ chức tại tp hcm.
Hội thảo nằm trong chuỗi hội thảo ba khu vực Bắc Trung Nam được gấp rút tổ chức trong tháng 10.
Để kịp thời cho công tác thực hiện quy hoạch phát triển kinh tế xã hội 10 năm tới.
Chiến lược và quy hoạch phát triển địa phương cũng là chủ đề được chọn diễn đàn phát triển vùng và địa phương.
Dự kiến tổ chức tháng 4 năm 2020.
Học viện Chính trị Quốc gia tp hcm chủ trì việc xây dựng cuốn sổ tay.
Hỗ trợ nâng cao năng lực xây dựng chiến lược địa phương với kỳ vọng cập nhật quy trình và công cụ hiện đại.
Giúp các địa phương trong công tác xây dựng chiến lược phát triển tỉnh thành.